Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã khởi tố bắt tạm giam đối với Võ Thị Sóc, 47 tuổi.
Trú tại quận Sơn Trà vì hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Sóc là đối tượng đã tung tin mình quen công an để lừa đảo tiền của người khác.
Vào khoảng tháng 4 năm 2020, Sóc tiếp cận với một bị hại khi người này có nhu cầu nhờ công an giải quyết lấy lại tiền cho vay.
Cụ thể, bị hại cho biết mình bị một người đàn ông vay 9,5 tỷ đồng nhưng đến nay chưa trả nợ.
Sóc đã tung tin mình có người quen làm trong ngành công an, có thể vào cuộc điều tra để lấy lại số tiền cho bị hại.
Tin lời, người này đã nhiều lần giao tiền nhờ Sóc can thiệp với lực lượng công an, tòa án để giải quyết.
Thế nhưng sau khi nhận từ bị hại 530 triệu đồng, Sóc vẫn không thực hiện như đã hứa nên bị hại đã trình báo công an.
Tại cơ quan công an, Sóc khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.